Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên xét xử đối với Nguyễn Minh Thành.
Tức Cò, 44 tuổi, ngụ tại quận 6 và 45 đồng phạm về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thành là người cầm đầu điều hành sới bạc khủng ven đại lộ Võ Văn Kiệt, quận 6, tp hcm.
Phiên xét xử dự kiến diễn ra tới ngày 17 tháng.
Theo cáo trạng năm 2015, Nguyễn Minh Thành có vay của Phàn A Sám, 53 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh số tiền 10 tỷ đồng.
Nhưng sau đó không có khả năng trả nợ.
Vì vậy Nguyễn Minh Thành đã đặt vấn đề với Phàng A Sám sẽ tổ chức sòng bạc thu tiền sâu.
Tháng 3 năm 2020, Nguyễn Minh Thành vay Phàn A Sám thêm 800 triệu đồng để thuê người dựng mái che.
Mua băng keo cựa gà, tổ chức đá gà ăn tiền.
Đến tháng 9 năm 2020, Nguyễn Minh Thành vay của Trần Văn Nghĩa số tiền 500 triệu đồng để mở rộng làm ăn.
Mỗi ngày Thành tổ chức từ 5 đến 10 trận đá gà và thu tiền sâu khoảng từ 28 đến 80 triệu đồng.
Nguyễn Minh Thành giao cho Lê Văn Khấn tổ chức lắc tài xỉu ăn tiền và lấy tiền sâu từ 2 đến 18 triệu đồng mỗi ngày.
Để điều hành sới bạc, Nguyễn Minh Thành thuê thêm 10 người với tiền công từ 200.000 đồng tới 1 triệu đồng mỗi ngày.
Cáo trạng xác định Thành là người đứng ra tổ chức quản lý và điều hành sòng bạc, thu lợi bất chính từ 1,3 đến 1,4 tỷ đồng.
Số tiền này Thành dùng để trả nợ cho Sám và Nghĩa, tiêu xài cá nhân và trả công cho các bị cáo phụ giúp quản lý sòng bạc.